Trước những vấn đề nảy sinh chung quanh việc tạm ngưng dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng.
Mới đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chỉ đạo các sở ngành liên quan làm rõ những vướng mắc giữa các bên.
Trong đó có vai trò tư cách của các đơn vị tư vấn giám sát hợp đồng của dự án.
Ý kiến chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị chức năng khẩn trương.
Làm rõ những tư cách thực hiện các hợp đồng tư vấn của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tư vấn xây dựng Mái Yến và tình trạng nợ thuế kéo dài của công ty này.
Cục Thuế và Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, công ty Máy Yến nợ thuế.
Và bảo hiểm xã hội khoảng 65 tỷ đồng, cao hơn 9 lần số vốn điều lệ.
Trước đó, công ty Mái Hẹt với vai trò tư vấn giám sát hợp đồng đã tố chủ đầu tư.
Dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng, thay đổi vật tư một số hạng mục không đúng thiết kế.
Dẫn đến nguồn vốn giải ngân bị tắc, dự án phải ngừng thi công.